Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi rời hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra ở Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao và các đơn vị liên quan.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Chử Xuân Dũng.
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội, ông Vũ Hồng Nam, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Nhật Bản cùng về hành vi nhận hối lộ. Đồng thời, lực lượng chức năng đã khởi tố bắt tạm giam.
Bà Phạm Bích Hằng, giám đốc công ty cổ phần Vinamichi về hành vi đưa hối lộ.
Chuyển sang thông tin khác, thưa quý vị, theo báo cáo của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ.
Sau một tháng ra quân đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, lực lượng cảnh sát hình sự toàn tỉnh đã triển khai đồng bộ.
Nhiều biện pháp phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với các tệ nạn và tội phạm hình sự.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Theo đó, toàn tỉnh Phú Thọ đã xảy ra 25 vụ phạm pháp hình sự. Lực lượng chức năng đã đấu tranh.
Và làm rõ 24 vụ việc, thu hồi tài sản bị hại gần 60 triệu đồng. Lĩnh vực tệ nạn xã hội đã phát hiện.
Và xử lý 35 vụ cùng 159 đối tượng, trong đó tệ nạn xã hội liên quan đến mua bán số lô số đề là 21 vụ.
Cá độ bóng đá mười bốn vụ.
Đặc biệt sau gần một tuần thực hiện chuyên án đấu tranh với đường dây đánh bạc xảy ra trên địa bàn.
Các tỉnh Phú Thọ, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Lâm Đồng. Đến ngày 13 tháng.
Mười hai, phòng cảnh sát hình sự đã khởi tố vụ án, khởi tố 19 bị can, đồng thời làm rõ từ ngày 1 tháng 10 đến nay.
Các đối tượng đã thực hiện hành vi đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Công an tỉnh Bắc Giang vừa triệt phá thành công chuyên án tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Với số tiền giao dịch lên tới khoảng 2 tỷ đồng.
Bước đầu, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Giang xác định có 7 đối tượng tham gia.
Trong đó có Ngô Đức Hạ, chú tại huyện Việt Yên, Bắc Giang.
Hiện cư trú tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội là đối tượng cầm đầu.
Từ khoảng tháng 4 năm 2021, Hạ thuê đối tượng Trần Đỗ Đức Nghĩa, trú tại quận Thanh Xuân.
Thành phố Hà Nội, đang là sinh viên đại học chuyên ngành công nghệ tạo lập hai website.
Để phục vụ hoạt động tổ chức đánh bạc với tiền công là 400 triệu đồng.
Để duy trì hoạt động đánh bạc trên hai website trên, Hạ đã thuê năm đối tượng khác.
Từ hoạt động tổ chức đánh bạc, trung bình mỗi tháng Ngô Đức Hạ đã thu lợi khoảng 2 tỷ đồng.
Quá trình bắt giữ và khám xét, lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đã thu giữ 11 máy tính các loại.
Tám điện thoại di động, hai xe ô tô VinFast và Mazda cùng nhiều tài khoản ngân hàng.
Với tổng số tiền trong tài khoản là khoảng 3 tỷ 500 triệu đồng.
Một vụ mua bán vận chuyển trái phép 10 bánh heroin đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với công an phường Sông Hiến.
Thành phố Cao Bằng phát hiện và triệt phá.
Vào lúc 20 h 15 phút ngày 21 tháng 12, tại tổ 15 phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Tổ công tác phát hiện bắt quả tang đối với Đặng Văn Sáu trú tại huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Cùng tăng vật là mười bánh heroin có trọng lượng hơn 3,4 kg cùng nhiều tài liệu vật chứng khác có liên quan.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Sáu đã thừa nhận về hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh cho biết vừa tiếp nhận 3 bệnh nhân trong một gia đình.
Nhập viện cấp cứu do ngộ độc khí co khi đốt than sửa ấm.
Và trong đó thì có một bé trai 1 tháng tuổi bị suy hô hấp phải chuyển ra Hà Nội điều trị.
Người thân gia đình cho biết gia đình vừa sinh con trai được một tháng.
Do trời trở rét nên gia đình thường đốt than củi trong phòng ngủ để sửa ấm.
Sáng nay do không thấy gia đình chở hai con đầu đi học, người thân đã sang gọi không được.
Nên đã phá cửa vào và phát hiện cả ba người đều bất tỉnh.
Ngay sau đó, người thân đã kịp thời đưa các nạn nhân đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh.
Hiện cả ba nạn nhân sức khỏe đều đã ổn định nhưng vẫn phải thở oxy.
Riêng cháu trai 1 tháng tuổi suy hô hấp phải chuyển ra Hà Nội điều trị.
Lễ đón chính thức Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Được tổ chức trọng thể tại phủ Tổng thống Indonesia.
Tổng thống Joko Widodo đã chủ trì lễ đón cấp nhà nước Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Đúng 10 giờ, đoàn xe chở Chủ tịch nước từ cổng tiến vào phủ Tổng thống.
Ngay từ cổng của dinh tổng thống, đội nghi lễ gồm quân nhạc, kỵ binh và đội nghi lễ.
Trong trang phục truyền thống đa.
Màu sắc của Indonesia đã đón và dẫn đoàn vào dinh.
Trong tiếng nhạc chào mừng, Tổng thống Joko Widodo mời Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Bước lên bục danh dự.
Quân nhạc cử quốc thiều Việt Nam và quốc thiều Indonesia.
Cùng lúc đó, nhiều loạt đại bác chào mừng đã vang lên.
Thể hiện sự coi trọng chuyến thăm cấp nhà nước của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Sau lễ đón, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp riêng.
Và hội đàm cấp cao với Tổng thống Joko Widodo.
Đánh giá những kết quả hợp tác đạt được trong những năm qua.
Thảo luận định hướng làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia.
Bên lề hội đàm, đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã ký kết một số văn kiện hợp tác.
Gồm bản ghi nhớ giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan chống khủng bố quốc gia Indonesia.
Về hợp tác phòng chống khủng bố.
Bản ghi nhớ giữa Bộ Công an Việt Nam và Ủy ban Kiểm soát về ma túy quốc gia Indonesia.
Trong hợp tác đấu tranh với tội phạm buôn bán trái phép ma túy, chất hướng thần và tiền chất.
Ngay sau hội đàm, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã gặp gỡ báo chí.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định cuộc hội đàm rất thành công và nhất trí được nhiều nội dung hợp tác quan trọng.
Nâng tầm quan hệ hợp tác chiến lược giữa hai nước.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia.
Đã vượt qua nhiều thách thức và ngày càng tin cậy.
Hợp tác kinh tế ngày càng mạnh mẽ. Hai bên nhất trí tăng cường trao đổi các chuyến thăm cấp cao và các cấp.
Triển khai hiệu quả các cơ chế hợp tác, Ủy ban hỗn hợp về hợp tác song phương.
Thực hiện hiệu quả các thỏa thuận hợp tác đã ký kết.
xây dựng chương trình hành động triển khai quan hệ đối tác chiến lược giai đoạn hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi tám
Một cách đầy đủ, toàn diện và cụ thể, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp hai nước đa dạng hóa các lĩnh vực đầu tư.
Và phát triển kinh tế số, chuyển đổi số, kinh tế xanh, năng lượng tái tạo, du lịch, dịch vụ và tăng cường các chuyến bay.
Tăng cường hợp tác về quốc phòng an ninh, hợp tác biển, tăng cường kết nối giao lưu nhân dân giữa địa phương và doanh nghiệp.
Hai bên nhất trí sớm đưa kim ngạch thương mại song phương đạt mục tiêu 15 tỷ đô la Mỹ và cao hơn vào trước năm 2025.
Về vấn đề quốc tế và khu vực, hai bên nhất trí tăng cường hợp tác trên các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Đặc biệt là các diễn đàn của ASEAN, Liên Hợp Quốc, đồng thời chia sẻ quan điểm về một số vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Trong đó có Biển Đông.
Việt Nam và Indonesia nhất trí phối hợp thúc đẩy một ASEAN đoàn kết, tự cường và phát huy vai trò trung tâm.
Duy trì lập trường chung của ASEAN về Biển Đông, bảo đảm hòa bình, an toàn, an ninh, tự do hàng hải và hàng không.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế và Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS.
Hai nhà lãnh đạo cũng cho biết đã thảo luận về những ưu tiên của Indonesia trong năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng Indonesia hoàn thành xuất sắc vai trò chủ tịch G20.
Và cam kết ủng hộ mạnh mẽ Indonesia đảm nhận thành công vai trò chủ tịch ASEAN 2023 với chủ đề.
Các vấn đề của ASEAN, tâm điểm tăng trưởng.
Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Long An tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an.
Năm 2022 và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2023. Đến dự và chỉ đạo hội nghị có Thượng tướng.
Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Văn Được, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Long An.
Báo cáo kết quả công tác công an năm 2022 cho thấy, từ đầu năm 2022 đến nay.
Lực lượng công an các cấp trong tỉnh Long An đã giữ vững thế chủ động, nắm chắc tình hình, triển khai thực hiện có hiệu quả.
Công tác phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm, tệ nạn xã hội, xác định địa bàn trọng điểm.
Phức tạp để tập trung chuyển hóa, nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Các mặt công tác xây dựng lực lượng, hậu cần tiếp tục được tăng cường, công tác xây dựng phong trào toàn.
Dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được duy trì và phát huy, qua đó đã góp phần giữ vững ổn định chính trị, trật.
Tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh. Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung.
Ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, đánh giá cao những kết quả mà công.
An tỉnh Long An đạt được trong năm qua, chỉ đạo một số nội dung cần thực hiện trong năm hai nghìn hai mươi.
Trong đó, yêu cầu Công an tỉnh Long An cần làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Đặc biệt, thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng.
Công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu.
Cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, chủ động xây dựng kế hoạch, phương án bảo đảm an ninh trật tự.
Gắn với phát triển kinh tế xã hội, mở rộng quan hệ đối ngoại.
Sáng nay tại Hà Nội, Ủy ban Pháp luật của Quốc hội đã tổ chức phiên giải trình về việc thực hiện.
Yêu cầu của luật cư trú về hạn chế xuất trình giấy tờ, tài liệu xác nhận về cư trú và sử dụng.
Thông tin về nơi cư trú là điều kiện để thực hiện thủ tục đất đai về hành chính, trọng tâm trong.
Lĩnh vực hộ tịch đất đai. Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện Bộ Công an dự và báo cáo tại phiên làm việc.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến nhấn mạnh, đến ngày 1 tháng 1 năm 2023, theo quy định của luật cư trú thì.
Sổ hộ khẩu, sổ tạm trú đã được cấp sẽ không còn giá trị, nên việc Ủy ban pháp luật tổ chức phiên.
Giải trình này là rất có ý nghĩa để đánh giá khả năng thực thi của quy định nêu trên và đề ra các.
Giải pháp xử lý vướng mắc nếu có trên thực tiễn. Báo cáo giải trình tại phiên làm việc, Thứ trưởng.
Nguyễn Duy Ngọc nêu rõ, Bộ Công an đã chủ động đề nghị Chính phủ xây dựng, thực hiện đề án 06 về.
Phát triển dữ liệu đến năm 2030, trong đó phân công nhiệm vụ cho các cơ quan trung ương, địa phương.
Trong lộ trình từ 2022 đến 2025, 2026 đến 2030. Giai đoạn vừa qua, các tiện ích được xây dựng và đưa.
Và sử dụng đã phục vụ hiệu quả nhu cầu liên quan của công dân, được người dân bước đầu đồng tình.
Tuy nhiên, việc còn có một số bộ ngành địa phương chưa kết nối cơ sở dữ liệu là một thách thức.
Thời hạn bỏ sổ hộ khẩu bằng giấy đang tới rất gần, hiện các cơ quan, bộ, ngành địa phương đang nỗ.
Lực khắc phục khó khăn, sớm hoàn thành các công việc. Đặc biệt trong ngày hôm nay, Chính phủ đã.
Ký ban hành Nghị định 104 NDCP về sửa đổi, bổ sung một số điều của các nghị định liên quan đến nộp.
Xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú trong thực hiện thủ tục hành chính và cung cấp dịch vụ công.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 1 năm 2023, người dân không cần xác nhận bằng giấy, thay vào đó xác nhận trên môi.
Trường điện tử, không cần sử dụng giấy tờ như trước đây. Bộ Công an cũng triển khai 7 phương thức để.
Trong thời gian quá độ, người dân có thể có nhiều công cụ khác nhau thực hiện các thủ tục hành chính.
Thay vì thực hiện trên môi trường điện tử. Phát biểu kết luận phiên giải trình, chủ nhiệm Ủy.
Ban pháp luật Hoàng Thanh Tùng đề nghị chính phủ cần quan tâm.
Chỉ đạo các bộ, ngành, chính quyền địa phương ra soát, sửa đổi kịp thời các văn bản quy phạm pháp luật.
Tiếp tục hoàn thiện cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia, bám sát tiêu chí đã đề ra, tăng cường đầu tư.
Xây dựng các cơ sở dữ liệu sớm liên kết với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, tăng cường tuyên.
Truyền, phổ biến cho người dân sử dụng thông tin công dân thay thế khi thực hiện các giao dịch dân sự.
Thủ tục hành chính. Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã dự và chỉ đạo hội nghị tổng kết.
Công tác năm 2022, triển khai chương trình công tác năm 2023 của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều.
Tra Bộ Công an. Tổng kết năm 2022, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thực hiện.
Tốt chức năng tham mưu, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác điều tra xử lý tội phạm.
Nổi bật đã tập trung điều tra giải quyết các vụ án vụ việc thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực theo dõi chỉ đạo. Kết quả điều tra giải quyết đảm bảo khách quan.
Toàn diện, thu hồi triệt để tài sản, không để xảy ra thất thoát. Dự báo năm 2023, yêu cầu bảo vệ.
An ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội đặt ra đối với lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an nói riêng sẽ rất nặng nề. Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề.
Đơn vị chủ trì phối hợp các đơn vị liên quan khẩn trương tham mưu tổ chức hội nghị công tác điều.
Tra năm 2023 trong Công an Nhân dân, đồng thời thực hiện tốt vai trò đơn vị thường trực tham mưu Đảng.
Ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, bảo đảm tiến độ triển khai trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Nghị quyết số 14, đề án số 10 về xây dựng cơ quan điều tra của Công an Nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ hiện đại vào các mặt công tác.
Xây dựng cơ sở dữ liệu điều tra hình sự đảm bảo thông suốt, chính xác, kịp thời từ bộ đến cơ.
Sở, phát huy vai trò tư lệnh hệ lực lượng văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra, dự báo sát tình hình.
Tội phạm, kiểm tra đôn đốc, hướng dẫn công tác hoạt động của lực lượng cảnh sát điều tra các cấp.
Kịp thời tham mưu đề xuất lãnh đạo Bộ Công an ban hành các chương trình kế hoạch.
Giải pháp đấu tranh phòng chống các loại tội phạm thuộc thẩm quyền.
Vào chiều ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Giao thông đã tổ chức hội nghị cảnh sát giao thông toàn.
Quốc năm 2023, hội nghị nhằm kiểm điểm đánh giá kết quả thực hiện các mặt công tác năm 2022.
Đề ra nhiệm vụ chương trình công tác trọng tâm năm 2023.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Thực hiện chỉ đạo Bộ Công an, năm 2022, lực lượng cảnh sát giao thông đã chủ động tham mưu, chỉ đạo.
Triển khai đồng bộ quyết liệt.
Nhiều giải pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông, số vụ, số người bị thương do tai nạn giao.
Thông giảm so với cùng kỳ năm 2021. Ùn tắc giao thông được kiểm soát, kéo giảm, công tác đấu.
Tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật khác trên các tuyến giao thông đạt kết quả cao.
Trong năm, lực lượng cảnh sát giao thông đã thực hiện có hiệu quả 5 đợt cao điểm bảo đảm trật tự.
An toàn giao thông, trong đó đặc biệt là cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trật tự an.
Toàn giao thông. Triển khai phân cấp đăng ký xe ô tô cho công an cấp huyện và đăng ký xe mô tô, xe máy.
Cho công an cấp xã. Đây là một bước đột phá trong công tác nghiệp vụ của lực lượng công an để phục.
Vụ người dân được tốt hơn, giúp giảm thời gian chi phí đi lại khi làm thủ tục đăng ký xe.
Cơ bản nhất trí với phương hướng, nhiệm vụ công tác trong năm 2023 mà Cục Cảnh sát Giao thông đã.
Đề ra, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông phải tổ chức quán triệt.
và thực hiện nghiêm túc có hiệu quả.
Chất lượng nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng hai dự án lớn gồm hiện đại hóa trung tâm thông tin chỉ huy và mở rộng.
Hiện đại hóa hệ thống giám sát giao thông.
Hoạt động của lực lượng cảnh sát giao thông phải xác định lấy người dân là trung tâm.
Chủ thể, mục tiêu, động lực và nguồn lực trong công tác.
Phải thống nhất quan điểm, việc tập trung xử lý đối với các hành vi vi phạm về nồng độ cồn.
Tốc độ, xe quá khổ quá tải là nhiệm vụ thường xuyên lâu dài của lực lượng cảnh sát giao thông.
Phải kiểm soát bằng được nồng độ cồn ở các đô thị, kiên quyết không để xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Cũng vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Cục An ninh Điều tra Bộ Công an đã tổ chức hội nghị.
Tổng kết công tác năm 2022 và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2023.
Trong năm 2022, hoạt động điều tra của lực lượng an ninh điều tra toàn quốc đã đảm bảo tuân thủ.
Nghiêm túc các quy định của pháp luật, tổ chức thực hiện tốt các kế hoạch công tác, tập trung lực lượng giải quyết.
Các vụ án xâm phạm an ninh quốc gia và các vụ án vụ việc trọng điểm phức tạp, tiến độ điều tra đúng thời hạn.
Theo luật định, chất lượng công tác điều tra, xử lý án đáp ứng được mục tiêu yêu cầu đề ra.
Lực lượng an ninh điều tra đã chủ động nghiên cứu, tham mưu, đề xuất cho lãnh đạo Bộ Công an.
Giám đốc công an các địa phương chỉ đạo giải quyết kịp thời có hiệu quả các vụ án xâm phạm an ninh quốc gia.
Các vụ án kinh tế tham nhũng, các vụ án trọng điểm được dư luận quan tâm.
Công tác an ninh điều tra phục vụ tốt nhu cầu chính trị nghiệp vụ, không để xảy ra oan sai, bỏ lọt tội phạm.
Quán triệt một số nhiệm vụ trọng tâm năm 2023, lãnh đạo Cục An ninh điều tra đề nghị các đơn vị.
Thuộc Cục An ninh điều tra đẩy mạnh công tác nghiên cứu khoa học, tổng hợp, công tác quản lý cán bộ.
Cùng với đó, đảm bảo công tác tài chính, kế hoạch đầu tư, hậu cần kỹ thuật, phục vụ công tác chiến đấu.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án trọng điểm.
Các điều tra viên phải chủ động sáng tạo, không ngại khó ngại khổ để điều tra xử lý các vụ án.
Đảm bảo yêu cầu chính trị, pháp luật và nghiệp vụ. Thưa quý vị và các bạn, từ 30.

Mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Xã Sen Thượng, một xã nằm sâu tại khu vực biên giới phía Tây của Tổ quốc.
Với đặc thù đường biên giới dài 23,493 km, địa hình hiểm trở.
Là điều kiện thuận lợi để các đối tượng lợi dụng phạm tội.
Đồn biên phòng Sen Thượng và công an huyện Mường Nhé đã có sự phối hợp rất là chặt chẽ.
Có một số kết quả nhất định trong các công tác quản lý nghiệp vụ về phân loại đối tượng.
Và đặc biệt là chương trình cai nghiện bắt buộc tại cộng đồng.
Số người nghiện ma túy giảm, tình hình an ninh biên giới được giữ vững.
Cuộc sống của người dân được bình yên.
Đây chính là một minh chứng cụ thể cho thấy hiệu quả của việc thực hiện nghị định số 03 của chính phủ.
Về phối hợp giữa Bộ Công an và Bộ Quốc phòng ngay từ cấp cơ sở.
Phối hợp triển khai các phương án, kế hoạch bám sát vào tình hình thực tiễn địa bàn.
Huy động tổng sức mạnh tổng hợp của các lực lượng vũ trang trong cái việc mà tham gia vào đảm bảo.
Đường biên mốc giới, ra đấu tranh phòng chống tội phạm, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và duy trì nghiêm công tác giao ban, trao đổi, xác minh thông tin giữa các lực lượng.
Trên cơ sở đó để làm tốt công tác tham mưu cho cấp ủy chính quyền lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Trong năm 2022, hai lực lượng đã chủ động phối hợp bảo đảm an ninh trật tự ở khu vực biên giới.
Và tại các địa bàn chiến lược, duy trì gần 100 tổ chốt liên ngành trên tuyến biên giới đất liền.
Với trên 5.000 đồng chí tham gia. Tổ chức hàng trăm nghìn lượt tuần tra bảo vệ chủ quyền biên giới.
Quốc gia, biển đảo, ngăn chặn hàng nghìn trường hợp xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.
Triệt phá nhiều đường dây tội phạm xuyên quốc gia, nhất là các đường dây mua bán, vận chuyển ma túy với số lượng lớn. Ở từng cái nội dung phối hợp ấy, các cái đơn vị đã rất cụ thể hóa bằng rất nhiều các cái hình thức linh hoạt, phong phú, nhiều những cái điểm mới và sáng tạo ở các địa phương, đặc biệt là đối với lại ở các cái địa bàn trọng điểm. Kết quả đó nó khẳng
Định được là cái bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội rất là tốt, rất là chặt chẽ.
Tạo điều kiện để cho địa phương phát triển kinh tế xã hội.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nói, công an và quân đội là hai cánh tay của nhân dân.
Của Đảng, của Chính phủ, của vô sản chuyên chính.
Vì vậy, càng phải đoàn kết với nhau, giúp đỡ lẫn nhau, thấm nhuần lời dạy của người.
Trong suốt quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của hai lực lượng.
Sự đoàn kết, hiệp đồng, gắn bó keo sơn giữa công an nhân dân và quân đội nhân dân.
Đã trở thành truyền thống quý báu.
Đây sẽ mãi là nhân tố đặc biệt quan trọng để hai lực lượng thực hiện thắng lợi nhiệm vụ.
Bảo vệ và xây dựng Tổ quốc Việt Nam.
Mở rộng vụ án tại Bộ Ngoại giao, cơ quan an ninh điều tra vừa khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Chử Xuân Dũng, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội và hai bị can.
Nga và IAEA có chung quan điểm về dự thảo tuyên bố thành lập khu vực an ninh.
Xung quanh nhà máy điện hạt nhân Ukraine.